Vâng, thưa quý vị, mới đây lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh vừa bắt giữ một số lượng lớn ma túy do một người đàn ông vận chuyển, tăng vật là 30 kg ma túy tổng hợp dạng đá, 1 kg ketamin và 12.000 viên ma túy và 12.000 viên hồng phiến.
Sau một thời gian theo dõi nắm bắt tình hình vào khoảng 20 h ngày 18 tháng 7, trên đường Hồ Chí Minh đoạn đi qua địa phận tổ dân phố 1 thị trấn Vũ Quang, huyện Vũ Quang.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Công an huyện Vũ Quang, Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh, lực lượng phòng chống ma túy Cục Hải quan Hà Tĩnh.
Phá thành công chuyên án vận chuyển trái phép chất ma túy, bắt quả tăng đối tượng Phạm Minh Đức sinh năm 1990, trú tại xã Đức Lĩnh, huyện Vũ Quang.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy. Tiến hành khám xét, lực lượng chức năng thu giữ 30 kg ma túy tổng hợp dạng đá, 1 kg ketamin và 12.000 viên hồng phiến và một số đồ vật tài liệu khác có liên quan đến vụ án.
Qua đầu tranh, đối tượng Đức khai nhận số ma túy trên là của một đối tượng ở tp hcm thuê Đức vận chuyển vào các tỉnh phía Nam để tiêu thụ với số tiền 20 triệu đồng.
Trong quá trình vận chuyển đến địa điểm nói trên thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.